Trong bối cảnh đại dịch COVID-19 đang bùng phát trên khắp thế giới, nhưng với tinh thần vừa chống dịch vừa phải thực hiện các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Sáng nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị trực tuyến tổng kết 10 năm đề án an ninh lương thực quốc gia đến năm 2030.
Cùng dự và chủ trì có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng.
Cùng các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng là các lãnh đạo của các địa phương và 63 điểm cầu trong cả nước.
Đảm bảo an ninh lương thực của đất nước là nhiệm vụ quan trọng trong bất cứ hoàn cảnh nào để ứng phó với tình hình biến đổi khí hậu và tình hình dịch bệnh diễn ra.
Từ một nước thiếu lương thực, trong 10 năm từ năm 2009 đến năm 2018 đã nhập mua dự trữ 1,699 triệu tấn gạo và 0,804 triệu tấn thóc, là một trong ba nước đầu tiên xuất khẩu lương thực với sản lượng lớn.
Gần đây đã áp dụng khoa học công nghệ vào sản xuất nông nghiệp nên gạo của Việt Nam trong năm 2019 được công bố là một trong những loại gạo ngon nhất thế giới.
Đời sống người nông dân được cải thiện tốt hơn, thiệt hại do thiên tai đã được hạn chế.
Tại hội nghị, Thủ tướng yêu cầu cần mạnh dạn nói về những yếu kém của nông nghiệp nói chung và an ninh lương thực nói riêng.
Nhất là trong thời kỳ biến đổi khí hậu cũng như bệnh dịch hiện nay.
Thủ tướng nhấn mạnh vấn đề chiến lược là phải đảm bảo lương thực dự trữ.
Để đáp ứng nhu cầu người dân, bình ổn thị trường trong bất cứ hoàn cảnh nào.
An ninh lương thực mãi mãi là vấn đề hệ trọng với mọi quốc gia.
Nhất là trong điều kiện bất ổn chính trị trên thế giới, biến đổi khí hậu xảy ra.
Đặc biệt là vấn đề an ninh phi truyền thống.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng mong muốn lắng nghe các ý kiến đánh giá.
Về chỉ đạo điều hành của chính phủ để chỉnh sửa cho phù hợp.